Tại tỉnh Thanh Hóa thì trên 1 triệu người có công việc trực tiếp bị ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Rất nhiều tổ chức và cá nhân trong tỉnh đã chung tay và góp sức để chia sẻ một phần khó khăn cho họ.
Trao tặng gạo miễn phí tự động là một trong nhiều hình thức để hỗ trợ thiết thực được triển khai tại Thanh Hóa trong thời gian qua.
Sau nhiều hoạt động ủng hộ về tiền mặt, trang thiết bị vật tư y tế.
Những ngày qua tiếp tục có nhiều tổ chức góp gạo phát miễn phí cho người dân gặp khó khăn ở nhiều địa phương tại Thanh Hóa.
Tại điểm phát gạo ở khu vực xã Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa, hàng nghìn hộ dân đã có mặt để nhận gạo từ chương trình. Vào thời gian dịch cho nên mà bà con cũng rất có nhiều cái khó khăn. Như tôi thì hai ông bà đã già rồi, tôi thấy.
Để thực hiện chương trình phát gạo tự động miễn phí cho những gia đình đang cần sự giúp đỡ của xã hội.
Chỉ tính riêng nguồn đóng góp từ Hội Doanh nhân trẻ tỉnh Thanh Hóa đã đạt gần 30 tấn gạo.
Ngoài các công nhân lao động trong các khu công nghiệp mà bị giãn, giảm rồi bị hết việc ấy.
Thì có thể nói là đời sống nhân dân thành phố Thanh Hóa một bộ phận cũng gặp khó khăn nhất định.
Và chúng tôi cũng đã kêu gọi và đến giờ thì chúng tôi đã tổ chức 3 đợt hỗ trợ cho những người thực sự khó khăn.
Câu lạc bộ báo chí tại Thanh Hóa cũng đã phối hợp với một số đơn vị trong lĩnh vực nông nghiệp huy động được 18 tấn gạo hỗ trợ nhân dân.
Được biết trong những ngày tiếp theo.
Chương trình phục vụ gạo sẽ còn tiếp tục được phát động rộng rãi trên địa bàn tỉnh.